Trong khi đó, thì vào ngày 26 tháng 3, phiên tòa xét xử bị cáo Trương Mỹ Lan tiếp tục với nội dung bào chữa cho nhóm liên quan sai phạm của đoàn thanh tra, tổ giám sát của Ngân hàng Nhà nước xảy ra tại Ngân hàng SCB và lãnh đạo cơ quan thanh tra, giám sát ngân hàng.
Bị cáo Nguyễn Văn Hưng, cựu phó chánh thanh tra phụ trách cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng thuộc nhóm 16 bị cáo là thanh tra giám sát ngân hàng nhà nước tại SCB bị xét xử về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, khi nhận của bị cáo Trương Mỹ Lan từ 100 triệu đồng đến 390.000 đô la Mỹ.
Theo đó thì bị cáo Hưng bị đề nghị 14 đến 15 năm tù giam.
Tại tòa ngày hôm nay, thì luật sư bào chữa cho bị cáo Hưng cho rằng vụ.
Án này, cơ quan tố tụng xác định có hai bị cáo chủ mưu cầm đầu là Trương Mỹ Lan và Nguyễn Văn Hưng.
Tuy nhiên, luật sư nhận thấy bị cáo Nguyễn Văn Hưng khai tại tòa không chỉ đạo ai, cũng không ai khai được Nguyễn Văn Hưng chỉ đạo ngoài bị cáo Đỗ Thị Nhàn.
Nên luật sư cho rằng vai trò của bị cáo Hưng không phải là chủ mưu cầm đầu.
Theo luật sư, cái sai ở đây là bị cáo Nguyễn Văn Hưng là người đứng đầu của cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng thì phải chịu trách nhiệm.
Trong thời gian đó, bị cáo phải quán xuyến nhiều cuộc thanh tra nên bị cáo có chểnh mảng dẫn đến sai phạm của mình.
Luật sư cho rằng mức án từ 14 đến 15 năm tù giam đối với bị cáo Hưng là cao, bởi bị cáo Hưng có nhiều tình tiết giảm nhẹ.
Bào chữa bổ sung trước tòa, bị cáo Nguyễn Văn Hưng khẳng định không có ý kiến về hành vi và tội danh như cáo buộc.
Bị cáo cho rằng trong 2 năm giữ chức vụ Phó Chánh Thanh tra do khối lượng công việc quá lớn, với tư cách là người đứng đầu, là người ký kết luận thanh tra.